Kính chào quý vị và các bạn. Sáng hôm nay mùng 7 tháng 5 tại tỉnh Điện Biên.
Đã diễn ra lễ diễu binh diễu hành trọng thể hào hùng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lúc gần 7 giờ sáng nay, một cơn mưa lớn đã xuất hiện tại thành phố Điện Biên Phủ.
Nhưng sau khoảng một tiếng mưa rứt, mang lại bầu không khí mát mẻ cho buổi lễ.
Bất kể thời tiết, các lực lượng diễu binh diễu hành vẫn trang nghiêm thực hiện các nghi lễ.
Trong sự háo hức của hàng ngàn người dân cũng như là du khách tham dự lễ kỷ niệm.
Sau đây là phần dự báo thời tiết của nước ta trong vòng 3 ngày tới.
Thưa quý vị, tại khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Thời tiết sẽ mát mẻ, mưa rông xuất hiện ở nhiều nơi.
Cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to, tập trung chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Sang ngày mùng 10, mưa sẽ có xuống giảm và nhiệt độ sẽ tăng khoảng 2 độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng sẽ có mưa tăng cường trong vòng 2 ngày tới.
Cục bộ có mưa vừa mưa to về chiều tối và đêm.
Nhiệt độ trong 2 ngày này phổ biến không quá mức là 31 độ.
Sang ngày mùng 10, mưa giảm, nhiệt độ sẽ tăng thêm khoảng 3 độ.
Tại khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong một vài ngày tới.
Ở phần phía Bắc sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, phía Nam sẽ có mưa rông ở một vài nơi.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất vào khoảng 31 đến 34 độ.
Thời tiết tại khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Có thời tiết ổn định trong những ngày tới, chiều tối và đêm có thể xuất hiện.
Mưa rào và rông vài nơi, ban ngày trời có nắng, có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất là 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh Tây Nguyên thời tiết phổ biến có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Nắng nóng nhẹ chỉ còn cục bộ.
Vào thời điểm chiều tối và đêm, mưa rông sẽ xuất hiện vài nơi ở trên khu vực.
Khu vực Nam Bộ tiếp tục chuỗi ngày nắng nóng diện rộng kéo dài.
Nhưng cường độ chưa tới mức nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Vào khoảng 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Đi kèm lốc sét và gió giật mạnh.